Theo bài viết, thì sổ bảo hiểm xã hội được xem là cuốn sổ tiết kiệm của người lao động.
Để hưởng các chế độ trợ cấp bảo hiểm xã hội về sau này.
Từ khi sổ được giao cho người lao động tự quản lý.
Đáng buồn là sổ này đã trở thành món hàng để mua bán và cầm cố.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 9.
Thưa quý vị, mặc dù đã có quy định rõ ràng.
Nhưng chính quyền nhiều địa phương vẫn tạo điều kiện cho hàng loạt dự án ngang nhiên lấn biển.
Và biến bờ biển trở nên lộn xộn theo kiểu sôi đỗ.
Tác giả bài viết trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp đưa ra cảnh báo.
Dự án lấn biển không thể làm bừa.
Mới đây nhất là dự án lấp biển để xây dựng thủy cung Hòn Ngư.
Ở bãi trước thuộc dự án cáp treo Vũng Tàu.
Dự án đã phá nát cảnh quan khu vực bờ biển và khiến cho dư luận bức xúc.
Các chuyên gia cho rằng đây không phải là câu chuyện không nên làm.
Nhưng không phải vị trí nào cũng có thể lấn được.
Tại nhiều địa phương thì việc lấn biển quy mô lớn để làm dự án.
Về lâu dài sẽ ảnh hưởng đến môi trường, có thể gây ra.
Tượng sụt lún ở vùng ven biển.
Khởi tố bổ sung vụ án gian lận thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2018 tại tỉnh Sơn La là thông tin được đăng tải trên báo Nhân dân.
Số ra ngày hôm nay.
Theo đó, ngày 22 tháng 10, thực hiện quyết định khởi tố bổ sung tội nhận hối lộ.
Và đưa hối lộ trong vụ án gian lận thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2018 tại tỉnh Sơn La.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La đã ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với bị can Trần Xuân Yến, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục.
Và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Trước đó, bị can Trần Xuân Yến đã bị khởi tố.
Nhưng áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Liên quan quyết định khởi tố bổ sung tội nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Trước đó, ngày 21 tháng 10, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Sơn La.
Đã quyết định bổ sung tội danh nhận hối lộ đối với bị can Lò Văn Huynh.
Nguyên trưởng phòng khảo thí và quản lý giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Lò Thị Trường.
Trú tại bản Bó, phường Triềng An, thành phố Sơn La về tội đưa hối lộ.
Thưa quý vị, lắp camera tại trường học, lợi hay hại?
Đây là câu hỏi của bài viết của tác giả đăng tải trên báo Tiền Phong.
Nhiều phụ huynh mong muốn lắp camera trong lớp để tiện theo sát con.
Tuy nhiên về phía giáo viên thì vẫn còn nhiều ý kiến.
Người thì ủng hộ, người thì lên tiếng phản đối.
Bởi vì giáo viên thì đã chịu nhiều áp lực.
Trong công tác dạy học.
Song về phía các bậc phụ huynh thì lại cho rằng.
Làm việc trong môi trường có ghi hình thì cô giáo cũng có ý thức và hành xử với trẻ đúng mực hơn.
Nhiều vụ giáo viên mầm non bạo hành trẻ cũng nhờ có camera thì mới được phát hiện.
Trong khi đó, các chuyên gia thì lại nhận định là ngăn chặn bạo lực học đường.
Chỉ dựa vào camera là không đủ mà đòi hỏi phải sử dụng cùng lúc nhiều biện pháp.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.